hôm nay tại bảo tàng hồ chí minh hà nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật và triển lãm trưng bày chuyên đề
tặng phẩm của chủ tịch hồ chí minh những câu chuyện chưa kể
Trao đổi những kinh nghiệm, nhân rộng và biểu dương kịp thời các điển hình tạo sức lan tỏa sâu rộng trong xã hội. Hội nghị cũng đã khen thưởng và trao bằng khen cho 28 tập thể và 48 cá nhân có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện chỉ thị số 05. Cùng với chuỗi các sự kiện kỷ niệm 127 năm ngày sinh vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh, hôm nay tại Bảo tàng Hồ Chí Minh Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật và triển lãm trưng bày chuyên đề Tặng phẩm của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những câu chuyện chưa kể. Chương trình nghệ thuật và triển lãm trưng bày chuyên đề Tặng phẩm của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những câu chuyện chưa kể.
Giới thiệu đến với công chúng, 79 tặng phẩm là hiện vật gốc tượng trưng cho 79 mùa xuân trong cuộc đời hoạt động cách mạng của Bác.
Triển lãm tập trung vào ba chủ đề chính.
Tấm lòng của nhân dân Việt Nam.
Tình cảm và sự ngưỡng mộ của nhân dân thế giới.
Câu chuyện đằng sau những kỷ vật.
Các tặng phẩm là câu chuyện kể về một thời kỳ đất nước còn chiến tranh, gian khổ.
Đồng thời, thông qua trưng bày, tôn vinh, khuyến khích động viên các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục ủng hộ.
Chuyển giao, hiến tặng các tài liệu, hiện vật liên quan đến Chủ tịch Hồ Chí Minh để bảo tàng có thể tiếp tục giới thiệu đến với công chúng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay, Thành đoàn và Hội đồng đội thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đại hội.
Cháu ngoan Bác Hồ năm hai nghìn.
Đại hội năm nay mang chủ đề Thiếu nhi thành phố học tập tốt, rèn luyện chăm.
Gắn liền với nhiều nội dung phong phú, ý nghĩa dành cho các em đội viên thiếu nhi.
Đây cũng là hoạt động kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh.
Năm nay, Thành đoàn thành phố đã trao bằng khen cho 350 gương thiếu nhi trên 6 lĩnh vực.
Thiếu nhi làm việc tốt, thiếu nhi học tốt, chăm ngoan, thiếu nhi vượt khó, giúp bạn vượt khó.
Đây là dịp để khẳng định.
Vị trí của tổ chức đội, thu hút sự quan tâm của các cấp, các ngành, các lực lượng xã hội.
Đối với việc bảo vệ, chăm sóc giáo dục thiếu niên nhi đồng.
Và xây dựng tổ chức đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh phát triển vững mạnh.
Mong muốn tạo môi trường giao lưu, học hỏi, tuyên dương và nhân rộng các gương cháu ngoan Bác Hồ.
Thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy.
Sau lễ tuyên dương, các đại biểu thiếu nhi tham gia hành trình.
Em yêu thành phố Bắc Hồ, tham quan 10 địa điểm trên địa bàn thành phố.
Sáng nay, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
và thành phố Huế cũng đã tổ chức trọng thể lễ dâng hoa.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh tưởng nhớ công ơn trời biển nhân 127 năm ngày sinh của người.
Sáng cùng ngày, Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức triển lãm chuyên đề câu chuyện đằng sau những kỷ vật.
Triển lãm trưng bày giới thiệu hơn 120 tư liệu, hiện vật tập trung vào hai nội dung chính.
Kỷ vật kể chuyện tấm gương đạo đức Bác Hồ.
Thừa Thiên Huế với kỷ vật về Bác.
Nhiều tư liệu hiện vật gốc quý giá lần đầu tiên được trưng bày tại Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt có bộ sưu tập kỷ vật đời thường của Bác Hồ được bảo quản, lưu giữ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh Trung ương.
Thông qua triển lãm nhằm giới thiệu đến công chúng về thân thế sự nghiệp, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Bày tỏ lòng tôn kính của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thừa Thiên Huế đối với Người.
Thưa quý vị, tại đảo Cô Tô, giữa bốn bề biển khơi mênh mang sóng nước.
Có một ngôi đền thiêng mà người dân nơi đây luôn lấy làm tự hào và hãnh diện.
Đó là đền thờ Bác Hồ, nằm trong cụm di tích tượng đài Hồ Chủ tịch.
Đây cũng là tượng đài duy nhất mà Bác Hồ cho phép dựng khi người còn sống.
Trên đảo nhỏ, giữa bốn bề biển khơi, tượng đài Bác uy nghiêm hướng ra Biển Đông như khẳng định một chân lý.
Mảnh đất thân thương này là máu thịt của đất nước Việt Nam.
ngày chín tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Lần đầu tiên Bác Hồ ra thăm đồng bào chiến sĩ đảo Cô Tô.
Với tấm lòng kính trọng vô hạn đối với Bác Hồ.
Quân và dân trên đảo Cô Tô đã xin được dựng tượng người trên đảo.
Để lúc nào cũng được nhìn thấy hình ảnh của Người.
Và nguyện vọng của bà con trên đảo Cô Tô đã được Bác Hồ đồng ý.
Ngày nay, tượng đài Bắc Hồ vẫn như một lời nhắn gửi.
Tới quân và dân đảo Cô Tô trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Quan tâm của Bác Hồ khi mà bác còn sống ấy, thì bác đã dành thời gian ra Cô Tô.
Và đây là một cái nền tảng tinh thần cực kỳ quan trọng.
Cho người dân Cô Tô.
Và thực hiện cái lời dạy của Bác.
Thì có thể nói là Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Cô Tô.
Luôn đoàn kết một lòng để thực hiện thật tốt cái lời dạy của Bác.
Cùng với tượng đài Bắc Hồ trên đảo Cô Tô.
Năm, huyện Cô Tô đã xây dựng ngôi đền thờ Bác.
Trên khuôn viên ngay sau tượng đài.
Ngoài ra, nhiều hạng mục khác trong khuôn viên di tích.
Như khuôn viên tượng đài, vườn cây, tường bao.
Cũng được đầu tư tôn tạo.
Thể hiện lòng thành kính của người dân trên đảo Cô Tô đối với Bác.
Năm tháng trôi qua nhưng lòng người Cô Tô không nguôi nhớ Bác.
và ghi nhớ lời căn dặn của người.
Tin tưởng rằng đồng bào và chiến sĩ trên quần đảo Cô Tô.
Sẽ luôn cố gắng phấn đấu, lao động sản xuất.
Đồng thời luôn chắc tay súng để bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tiếp tục chương trình thời sự với các thông tin quan trọng khác.
Hiện chính sách pháp luật của chúng ta về ứng phó biến đổi khí hậu còn thiếu đồng bộ.
Thiếu các dữ liệu quốc gia về biến đổi khí hậu.
Trong đó có việc đánh giá các yếu tố có phải do biến đổi khí hậu gây nên hay không.
Như là tình trạng sụt lún đất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là nhận định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị triển khai công tác ứng phó với biến đổi khí hậu trong thời gian tới.
Diễn ra vào sáng nay.
Biến đổi khí hậu đang diễn ra mạnh mẽ.
Các diễn biến gần đây vượt xa mức được ghi nhận là kỷ lục trước đó.
Thiên tai do biến đổi khí hậu gây ra.
Cùng với những tác động trực tiếp từ những hoạt động phát triển kinh tế.
Nhằm thu lợi trước mắt mà thiếu suy xét đến hậu quả lâu dài.
Trong thời gian qua đã tạo ra những tác động kép đến nhiều vùng địa phương trong cả nước.
Thế nhưng hành động quyết liệt để ứng phó với biến đổi khí hậu vẫn còn thiếu.
Văn bản pháp luật để xử lý những hành vi xâm hại môi trường cũng còn thiếu.
Thủ tướng chỉ rõ hiện Việt Nam vẫn chưa rà soát để tập trung một số biện pháp, nhất là hợp tác quốc tế.
Ngay cả chương trình vận động ODA trong biến đổi khí hậu vẫn chưa làm tốt.
Thủ tướng yêu cầu mọi cấp mọi ngành, hệ thống chính trị, người dân.
Phải hiểu rõ hơn tác động của biến đổi khí hậu và biện pháp ứng phó.
Cần phải sử dụng nguồn lực một cách hiệu quả, kịp thời, tránh mất vốn.
Và thủ tục phải nhanh gọn, minh bạch, không tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng đề nghị nghiên cứu, rà soát, điều chỉnh quy hoạch tổng thể.
Trước hết ở vùng đồng bằng sông Cửu Long và ven biển miền Trung.
Một số quy hoạch quan trọng bức thiết, tránh tình trạng nóng đâu phủi đó.
Chỉ nhìn trước mắt, không nhìn lâu dài thì công tác ứng phó với biến đổi khí hậu khó thành công.
Là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp Bộ Tài nguyên Môi trường.
Theo dõi chặt chẽ, cập nhật dự báo, đánh giá kịp thời về tình hình nguồn nước.
Xâm nhập mặn mùa khô 2016-17 tại đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng như tình hình mưa lũ thời gian đến.
Để có phương án chủ động hướng dẫn chỉ đạo các địa phương ứng phó, hạn chế thiệt hại.
Thủ tướng cũng yêu cầu nâng cao năng lực dự báo thiên tai, giám sát biến đổi khí hậu.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm chủ động phòng tránh.
Hạn chế tác động của triều cường, ngập lụt, xâm nhập mặn do nước biển dâng.
Đối với các vùng ven biển.
Nhất là vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng trong sáng nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi gặp mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái qua các thời kỳ.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh.
Và biểu dương Đảng bộ nhân dân tỉnh Yên Bái đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn.
Đạt được những kết quả quan trọng, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn của tỉnh đạt 7,3.
Cao hơn mức bình quân của cả nước, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Đời sống của đồng bào dân tộc được nâng lên.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị trong thời gian tới.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020 cần tiếp tục rèn luyện, đổi mới.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành để thực hiện thắng lợi.
nghị quyết đại hội đảng bộ nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Bám sát các nghị quyết, kết luận của Trung ương, đặc biệt là nghị quyết Trung ương 5.
Với các cán bộ Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái qua các thời kỳ đã nghỉ hưu.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần tiếp tục phát huy kinh nghiệm công tác, trí tuệ, trách nhiệm của mình.
Để đóng góp các ý kiến quý báu cho việc xây dựng Đảng bộ, xây dựng chính quyền.
Và các tổ chức trong hệ thống chính trị tích cực tham gia xây dựng.
Các tổ chức cơ sở Đảng đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho biết Quốc hội sẽ thực hiện quyền phân bổ ngân sách trung ương.
Và thông qua dự toán, quyết toán ngân sách nhà nước hàng năm.
Ngoài tập trung cho các vùng động lực để tạo nguồn thu.
Cũng phải tập trung nguồn lực cho vùng khó khăn, miền núi, vùng cao, vùng có đồng bào dân tộc thiểu số.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2015.
Đây là giải thưởng được tổ chức hàng năm nhằm tôn vinh và khích lệ các nhà khoa học.
Có thành tựu nổi bật trong nghiên cứu cơ bản thuộc các lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật.
Góp phần thúc đẩy khoa học công nghệ Việt Nam hội nhập và phát triển.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự buổi lễ.
Năm 2017, ban tổ chức giải thưởng đã tiếp nhận 30 hồ sơ đăng ký.
Các hội đồng khoa học chuyên ngành của Quỹ phát triển Khoa học và Công nghệ Quốc gia.
Đã đề cử 4 hồ sơ để đánh giá tại hội đồng giải thưởng.
Giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2017 được trao cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Sum.
Đại học Quy Nhơn Bình Định với nghiên cứu trong lĩnh vực toán học.
Và giáo sư tiến sĩ Phan Thanh Sơn Nam, Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh với nghiên cứu trong lĩnh vực hóa học.
Được triển khai từ năm 2013, giải thưởng Tọa Quang Bửu ngày càng khẳng định.
Được uy tín cho cộng đồng khoa học Việt Nam, được các nhà khoa học quan tâm và ủng hộ.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Giao thông thảm khốc tại Gia Lai xảy ra vào rạng sáng ngày 7 tháng 5 vừa qua.
Khiến 13 người chết, 32 người bị thương.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã công bố kết quả xét nghiệm ma túy lần thứ hai.
Đối với lái xe tải Võ Văn Quý, cũng như một số thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông nói trên.
Trước đó qua xét nghiệm ma túy lần 1 cho xét nghiệm âm tính đối với lái xe tải Võ Văn Quý.
Trước nghi vấn về tài xế xe tải sử dụng ma túy khi gây tai nạn thảm khốc tại Gia Lai.
Ngày bảy tháng 5 để đảm bảo khách quan, trung thực trong công tác điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã tiến hành trưng cầu giám định ma túy lần hai.
Đối với tài xế Võ Văn Quý.
Theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, ngày mười bảy tháng năm.
Mẫu máu lấy của Võ Văn Quý gửi giám định không tìm thấy ethanol và các chất ma túy thường gặp.
Đồng thời qua giám định hai xe ô tô, lực lượng chức năng không phát hiện sự cố kỹ thuật về phương tiện.
Hiện tại, tài xế Võ Văn Quý vẫn trong tình trạng nguy kịch, hôn mê sâu.
Trước đó, tài xế này đã điều khiển xe tải 77C 13937 chở 20 tấn hàng đi vào đường ngược chiều.
Với tốc độ rất cao, tông trực diện vào xe khách dường nằm.
Biển kiểm soát 18B 01832 khiến 13 người thiệt mạng, 32 người bị thương nặng, hai xe ô tô bị hư hỏng hoàn toàn.
Quốc hội khóa 14 trải qua hai kỳ họp với những quyết sách quan trọng về công tác lập pháp, phát triển kinh tế xã hội và công tác tổ chức.
Ở mỗi kỳ họp, ngoài công tác lập pháp thì điều mà cử tri cả nước quan tâm nhất là các phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Những vấn đề nóng được đặt lên bàn nghị sự.
Ngày 22 tháng 5 tới đây, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Cử tri, nhân dân cả nước đang hướng về Quốc hội, nơi các đại biểu, các ngành, các vị trưởng ngành bàn thảo, quyết sách những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Ngành giao thông vận tải đã đặt ra một số chỉ tiêu và bước đầu đạt được kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, mục tiêu phát triển hạ tầng giao thông trong thời gian tới sẽ còn gặp không ít khó khăn và thách thức.
Mời quý vị sẽ cùng nhìn lại chương trình hành động mà ngành giao thông vận tải đã đặt ra.
Để hoàn thành các mục tiêu, đáp ứng kỳ vọng của cử tri và nhân dân cả nước trước kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Thời gian vừa qua, ngành giao thông vận tải đã hoàn thiện dự án mở rộng quốc lộ 1 đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên.
Hoàn thiện việc thông các hầm lớn như hầm Đèo Cả, hầm Cù Mông, hầm Hải Vân.
Việc nâng cấp mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất đến nay đã có thể đáp ứng 30 triệu hành khách một năm.
Hệ thống kết nối đường vào sân bay cũng hoàn thành.
Tổ chức xong phương án thi tuyển thiết kế nhà ga quốc tế Long Thành và công tác chuẩn bị giải phóng mặt bằng.
Hoàn thiện việc nâng cấp nhà ga quốc tế Đà Nẵng phục vụ cho APEC, nhà ga quốc tế Cam Ranh, nhà ga quốc tế Cát Bi Hải Phòng.
Hệ thống đường thủy với dự án luồng tàu biển sông Hậu chuyên chở tàu có tải trọng lớn được nâng cấp.
Đường sắt đã từng bước cải thiện với việc nâng cấp đội chạy tàu lên bình quân 70 km một giờ.
Nâng cao dịch vụ vận tải hành khách, đưa tàu 5 sao vào hệ thống đường sắt thống nhất.
Việc xây dựng hạ tầng giao thông, ngành giao thông vận tải đang tập trung vào ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt và hàng không.
Đặc biệt, việc xây dựng cơ chế triển khai dự án cao tốc Bắc Nam bằng hình thức đầu tư PPP mà Quốc hội đã thông qua.
Đến nay, Bộ Giao thông Vận tải đang lập phương án đầu tư với mục tiêu sẽ được khởi công vào năm 2025.
Và đến năm 2022 sẽ hoàn thành 1.000 km trong giai đoạn 1.
Đối với cái chủ trương mà phát triển đường cao tốc Bắc Nam theo hình thức PPP thì tôi nghĩ đây là một trong những chủ trương rất là tốt.
Và đây là cách đi của nhiều quốc gia đã triển khai trong nhiều năm trước, trong vài chục năm trước.
Và nếu chúng ta làm được cái này, chúng ta sẽ xã hội hóa được cái công tác về huy động nguồn vốn, sức dân.
Ngay cả đối với các cái doanh nghiệp khối FDI cho việc đầu tư để khai thác cái phát triển cái hạ tầng giao thông của Việt Nam.
Không những phát triển mà còn khai thác và quản lý hạ tầng giao thông theo mô hình của nước ngoài.
và đây là một trong những xu hướng tất yếu
Việc Chính phủ huy động các nguồn lực về tài chính để đầu tư các dự án giao thông.
Tôi cho rằng đây là một cái chủ trương rất là đúng đắn cũng như một công việc mà chúng ta cần phải làm rất là khẩn trương.
Tuy nhiên rằng để nó tạo ra những cái đồng thuận cũng như cái hiệu quả trong các cái chương trình đầu tư.
Tôi mong muốn rằng là chính phủ cũng như là các cái bộ giao thông cần phải.
Có những cái chương trình quản lý các nguồn vốn này một cách rất hiệu quả.
Tập trung để mà làm cái cơ chế cũng như là bố trí vốn để chuẩn bị đầu tư cái tuyến cao tốc Bắc Nam.
Chúng tôi cũng đã tập trung để mà quyết toán các dự án BOT.
Đây cũng là một cái nội dung mà nhân dân hết sức là quan tâm.
Và chúng tôi cũng phấn đấu là từ nay đến năm 2018.
Tất cả các dự án BOT này thì đều đưa vào cái thu phí tự động không dừng.
Tuy nhiên, để hiện thực hóa mục tiêu này, khó khăn và thách thức đối với ngành giao thông vận tải không hề nhỏ.
Nhưng mà chúng tôi cho rằng cái khó khăn lớn nhất hiện nay vẫn là cái nguồn vốn đầu tư.
Có thể nói tức là theo kế hoạch trong năm tới.
Thì ngành giao thông vận tải thì cần tới 1 triệu tỷ đấy cho cái phát triển giao thông.
Thì mà trên thực tế như vậy tức là chúng ta chỉ đáp ứng được khoảng 30%.
Là khoảng vậy thì hiện nay chúng tôi đã xây dựng cái cơ chế này.
Và trình Chính phủ cũng như trình Quốc hội.
Mà đưa ra cái cơ chế phù hợp là chúng ta phải giải phóng mặt bằng một khối lượng rất lớn.
Thì chúng ta mới đáp ứng được cái tiến độ này.
Bên cạnh những khó khăn trên, ngành giao thông vận tải cũng đang phải đối mặt với những khó khăn không hề nhỏ.
Bởi hiện nay có nhiều nhà đầu tư nước ngoài không mặn mà với các dự án giao thông tại Việt Nam.
Do chất lượng nhà thầu còn yếu kém, tiêu chí lựa chọn nhà thầu mới chỉ dựa trên chi phí.
Mà không dựa trên năng lực tổng thể cả chi phí và chất lượng.
Đó là vấn đề mà các cử tri quan tâm bởi nó liên quan trực tiếp đến chất lượng công trình giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cũng định hướng siết chặt trách nhiệm của các đơn vị.
Bằng việc ban hành các chế tài như nâng cao thời hạn bảo hành công trình.
Công khai năng lực của các chủ đầu tư, tư vấn nhà thầu.
Đó cũng là cách tạo động lực thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Tôi thấy chất lượng nhà thầu Việt Nam cần phải được nâng lên.
Hiện nay chúng tôi đang hợp tác với Việt Nam trong xây dựng một số công trình giao thông đặc biệt.
Là cảng biển và hàng không.
Điều này đòi hỏi các nhà thầu Việt Nam phải thực sự chuyên nghiệp.
Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 sắp chính thức được khai mạc.
Cử tri và nhân dân cả nước hướng về Quốc hội.
Nơi mà những quyết sách hệ trọng của đất nước sẽ được đưa ra.
Đối với ngành giao thông vận tải thì bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Thì trước mắt vẫn còn rất nhiều những khó khăn và thách thức.
Nhưng hy vọng với những công việc đã, đang và sẽ được triển khai thực hiện.
Sẽ góp phần làm thay đổi bộ mặt hạ tầng giao thông.
Đáp ứng lòng mong mỏi của cử tri cũng như nhân dân cả nước. Chuyển sang phần tin quốc tế, thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa bày tỏ mong muốn hợp tác chặt chẽ với chính phủ mới của Hàn.

xem xét khả năng tham gia liên quân quốc tế chống tổ chức hồi giáo tự xưng is
Cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường tại Bắc Kinh. Trong một động thái nhằm tiếp sức cho cuộc chiến chống khủng bố trên phạm vi toàn cầu, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang cân nhắc tham gia sứ mệnh này. Theo đó, thì Chủ tịch Ủy ban quân sự của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã kêu gọi liên minh này xem xét khả năng tham gia liên quân quốc tế chống tổ chức Hồi giáo tự xưng IS. Phát biểu sau cuộc họp Ủy ban quân sự NATO, Chủ tịch Ủy ban, tướng Peter Pavel cho biết.
Giới chức quân sự này đã thảo luận về đề nghị tham gia liên quân chống IS.
Tuy nhiên, quyết định chính thức sẽ được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh NATO vào ngày 25 tháng 5 tới.
Mỹ từ lâu đã hối thúc NATO tham gia chiến dịch chống IS.
Tuy nhiên đến nay, NATO vẫn từ chối tham gia chiến dịch này vì quan ngại rằng điều đó phát đi thông điệp.
Của những người phương Tây liên kết lại chống các nước và các tổ chức Ả Rập.
Do đó, nhiều thành viên của khối đã tham gia vào liên quân nhưng chỉ với tư cách độc lập.
Hoặc tham gia với tư cách huấn luyện cho các lực lượng địa phương nhằm hỗ trợ liên minh quốc tế trong cuộc chiến chống khủng bố.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo